Trong những năm gần đây, vào dịp Tết âm lịch, thương lái du khách của nhiều vùng trong nước lại đổ về xã Đông Tảo.
Lùng mua những cặp gà đông tảo thuần chủng, to đẹp với giá cao hàng triệu đồng về ăn Tết và làm quà biếu.
Đã đặt ra vấn đề bảo tồn, gìn giữ, phát triển giống gà Đông Tảo ở tỉnh Hưng Yên.
Theo Hội chăn nuôi và kinh doanh gà xã Đông Tảo, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Xã Đông Tảo có khoảng 2.200 hộ nuôi gà Đông Tảo, trong đó có khoảng 500 hộ nuôi theo quy mô vừa và lớn.
Gà Đông Tảo là gà giống to, da đỏ, dày, điểm nổi bật là chân to, xù xì, thô, vảy da đỏ xếp dày lên nhau như hình vảy rồng.
Gà mái có trọng lượng trên 3 kg, gà trống từ 5 đến 6 kg, chất lượng thịt thơm giòn và săn chắc.
Gà Đông Tảo là sản vật nổi tiếng của tỉnh Hưng Yên, được xếp vào danh sách những sản vật quý hiếm của Việt Nam.
gà đông tảo là sản vật nổi tiếng của việt nam
Với nhiều đặc tính quý, gà Đông Tảo được người tiêu dùng và thương lái ở nhiều tỉnh thành trong nước về chọn mua những chú gà thuần chủng chân to, dáng đẹp với giá cao.
Qua đó đã mang lại nguồn thu lớn và làm giàu cho nhiều hộ nông dân nuôi kinh doanh gà Đông Tảo.
Dù lớn dù nhỏ thì được độ 10 năm nay thì phải nói đến siêu lợi nhuận của con gà.
Làm được cửa được nhà ở con gà rồi như vậy là mua được xe được pháo cùng với vốn liếng như vậy nâng cao đời sống.
Quan trọng nhất đó là cái tỷ lệ sống.
Khi mà cái con gà Đông Tảo được thực hiện cái phương pháp thụ tinh nhân tạo thì cái tỷ lệ sống cao hơn so với biện pháp thông thường.
Rất là nhiều, nó đạt được trên 90% là cái tỷ lệ sống.
Nhưng mà nếu mà cũng cái biện pháp kỹ thuật đấy, cũng cái quy trình kỹ thuật đấy mà không thực hiện cái thụ tinh nhân tạo thì cái tỷ lệ sống thì nó chỉ đạt khoảng độ.
Xã Đông Tảo có 93 hộ nuôi gà Đông Tảo thuần chủng gốc với hơn 1.000 con gà trống và gần 4.000 con mái sinh sản.
Trước nhu cầu lớn của thị trường đang tạo nguy cơ thoái hóa giống gốc thuần chủng, để nghề nuôi gà Đông Tảo phát triển bền vững.
Tỉnh Hưng Yên đã hỗ trợ người dân thành lập hộ chăn nuôi và kinh doanh gà Đông Tảo, phổ biến kiến thức, hội thảo, tập huấn.
Chuyển giao công nghệ trong chăn nuôi, xây dựng nhãn hiệu tập thể gà Đông Tảo, đồng thời triển khai đề tài bảo tồn, khai thác, phát triển giống gà Đông Tảo.
Qua 4 năm triển khai đề tài, việc bảo tồn, khai thác, phát triển giống gà Đông Tảo đã phát huy hiệu quả, góp phần bảo tồn.
Gìn giữ giống gốc gà Đông Tảo, cung cấp hàng trăm nghìn con giống, hàng nghìn tấn thịt ra thị trường, bảo đảm chất lượng, uy tín, góp phần đem lại nguồn thu lớn cho người dân.